Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang tổ chức hội nghị về công tác giải ngân vốn đầu tư công năm 2020.
Nhằm đánh giá xác định nguyên nhân tiến độ giải ngân chậm để có giải pháp đẩy nhanh tiến độ.
Để đẩy nhanh tiến độ, tỉnh Hậu Giang thành lập 9 tổ công tác chỉ đạo giải ngân vốn đầu tư công năm hai nghìn.
Ban hành chương trình hành động với những giải pháp cụ thể.
Mục tiêu phấn đấu là giải ngân 100% vốn kéo dài từ năm 2019 sang năm 2020 trước ngày 30 tháng 8 năm 2020.
Kết quả thực hiện là căn cứ để đánh giá mức độ hoàn thành nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Trường hợp không hoàn thành kế hoạch giải ngân theo tiến độ đề ra, kiểm điểm trách nhiệm của tập thể, người đứng đầu, cá nhân liên quan.